Trong quá trình xây dựng nông thôn mới, tỉnh Hà Nam đã đầu tư xây dựng nhiều công trình công cộng khang trang và sạch đẹp nhằm phục vụ người dân và thay đổi diện mạo nông thôn.
Bởi đây không chỉ là yêu cầu mà còn là trách nhiệm của chính quyền các cấp để tránh lãng phí.